Công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Đoàn Hoàng Kha, Nguyễn Hữu Lợi về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tạm giữ hình sự Nguyễn Quốc Hoàng về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tiếp nhận tin báo mất trộm xe mô tô của người dân ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm, chỉ sau 2 giờ, Công an huyện Vũng Liêm phối hợp với Công an thị xã Bình Minh.
Xác định đối tượng trộm tài sản là Kha và Lợi và bắt giữ được hai đối tượng.
Qua làm việc, lực lượng công an nhanh chóng xác định đối tượng tiêu thụ tài sản là Nguyễn Quốc Hoàng.
Ngày 7 tháng 6, Hoàng đã ra đầu thú. Tại cơ quan điều tra, Lợi và Kha khai nhận trước đó đã trộm xe trên địa bàn thành phố Cần Thơ, Hậu Giang và Vĩnh Long.
Sau đó tiếp tục lấy trộm xe mô tô ở xã Trung An, huyện Vũng Liêm, rồi đem qua Sóc Trăng bán cho Hoàng với giá 2,5 triệu đồng.